Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, thời gian qua do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh.
Kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông nên trên địa bàn tỉnh có mưa lớn liên tục.
Để bảo đảm an toàn, các lực lượng chức năng đã tạm dừng tìm kiếm 13 người mất tích ở xã Trà Leng.
Và bốn người mất tích ở xã Phước Lộc.
Trên địa bàn xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, mưa lớn khiến mực nước ở các sông suối trên địa bàn xã.
Đang dâng cao và chảy xiết nên ở một số nơi phương tiện không thể lưu thông đi lại.
Công tác tìm kiếm 13 nạn nhân còn mất tích ở đây đang phải tạm dừng từ ngày 28 tháng 10.
Đồng thời, chính quyền địa phương cũng đã sơ tán khoảng 100 người dân sinh sống dọc các con sông suối.
Nơi có nguy cơ sạt lở.
Còn tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, việc tìm kiếm 4 nạn nhân còn mất tích cũng phải tạm dừng vào sáng nay.
Mươi hộ dân tại khu vực này cũng được sơ tán đến nơi an toàn.
Ngoài ra, tuyến đường nối từ xã Phước Thành đến xã Phước Lộc lại tiếp tục xuất hiện nhiều điểm sạt lở mới.
Gây khó khăn trong việc đi lại của người dân.